Tin vào đó và sẽ bị nó lừa. Thế mong mọi người khi sử dụng mạng xã hội Facebook ấy thì cần phải thận trọng, bảo mật cái thông tin cá nhân. Tình trạng này đã xảy ra tại nhiều địa phương trên cả nước.
Người dân khi sử dụng mạng xã hội Facebook kết bạn, chia sẻ thông tin.
Cần phải hết sức thận trọng bảo mật thông tin cá nhân và cảnh giác với những thủ đoạn.
Chiêu trò lừa đảo của kẻ xấu để tránh bị các đối tượng lợi dụng vào đó mà thực hiện hành vi lừa đảo.